Tại thành phố Hồ Chí Minh, Tổng cục Quản lý thị trường đã chỉ đạo các đơn vị trực thuộc đồng loạt kiểm tra các cơ sở kinh doanh.
Tại chợ Bến Thành và trung tâm thương mại Saigon Square quận 1 nhằm phát hiện xử lý nghiêm tình trạng.
Kinh doanh hàng hóa nhập lậu, giả mạo nhãn hiệu và xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ.
Ghi nhận sơ bộ tại thời điểm kiểm tra, các đội quản lý thị trường đã thu giữ rất nhiều sản phẩm gồm đồng hồ.
Túi xách, mắt kính nghi là hàng hóa nhập lậu, có dấu hiệu giả mạo nhãn hiệu, xâm phạm sở hữu trí tuệ.
Hoặc không có hóa đơn chứng từ hợp lệ chứng minh nguồn gốc xuất xứ, không có đăng ký kinh doanh.
Tại thời điểm lực lượng chức năng yêu cầu xuất trình để kiểm tra.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản, thu giữ số hàng hóa này để tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật.
Số lượng cụ thể đang được tổng hợp kiểm đếm, nhưng sơ bộ có đến hàng ngàn sản phẩm các loại.
Thời gian qua tại các trung tâm thương mại và chợ truyền thống, lực lượng quản lý thị trường tp Hcm đã kiểm tra.
Xử phạt nhiều cơ sở kinh doanh có hành vi buôn bán hàng lậu, hàng giả, hàng nhái.
Tuy nhiên, sau mỗi đợt kiểm tra, mọi hoạt động vẫn tái diễn.